nên khu vực này duy trì mưa rông, cục bộ có mưa vừa mưa to về đêm và sáng.
Ban ngày nắng nóng xảy ra tại đồng bằng và Trung Du với nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới tại Đông Bắc Bộ là 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó cường độ nắng sẽ tăng thêm trong ngày mùng 7.
Phía Tây Bắc Bộ về đêm và sáng có mưa rông, cục bộ có mưa vừa mưa to tại vùng núi.
Khu vực đồng bằng và Trung Du tiếp tục xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới từ 33 đến 36 độ.
Đến ngày mùng 7, vùng áp thấp phía Tây lại phát triển dần trở lại về phía đông nam, do đó nắng nóng có xu hướng gia tăng trở lại.
Dọc khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng gió phơn nóng.
Nên sẽ có nắng nóng gai gắt diện rộng, với mức nhiệt trưa chiều luôn ở trong khoảng 35 ba mươi tám độ.
Có nơi tại vùng núi phía Tây vượt ngưỡng 38, 39 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng gay gắt trong 3 ngày tới.
Các tỉnh Khánh Hòa đến Bình Thuận trời chỉ nắng oi, về chiều tối có thể xảy ra mưa rào và rông rải rác.
Tuy nhiên mưa rông với lượng không nhiều và trong thời đoạn ngắn. Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực không vượt quá 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa rông rải rác vào chiều tối.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật.
Mạnh. Qua ngày mùng 6 và mùng 7, mưa có xu hướng tăng hơn trên toàn miền.
Vào ban ngày trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ hầu như ít biến đổi, cao nhất trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Nam Bộ có thời tiết phổ biến là ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rông rải rác, mưa sẽ tăng lên trong ngày mùng 6 và mùng 7.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ, sau đó giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió gió